tuy nhiên việc chưa có văn bản hướng dẫn thi hành nên việc áp dụng đưa quy định này vào thực tiễn gặp nhiều khó khăn
Chúng tôi hy vọng khi xây dựng dự thảo nghị định, cơ quan soạn thảo đứng trên lập trường của nhau 5% hay bao nhiêu phần trăm cũng phải phù hợp với quy định của hai nước.
Tôi thấy quy định này khá bất tiện với cá nhân và doanh nghiệp nước ngoài.
Việc mà khó khăn cho chúng tôi là cái việc mà đối với người nước ngoài thì người ta lại không biết tiếng người Việt Nam.
Vì vậy mỗi lần đi khám bệnh là phải cần có những người phiên dịch.
Và để cho người nước ngoài khám bệnh thì nó thường là có cái khó khăn thế.
Những vấn đề này nó cũng liên quan tới một loạt những cái quy định không những của Việt Nam mà còn của quốc tế và liên quan đến các hiệp định.
Cho nên chúng tôi đang phối hợp mà rất là tích cực với Bộ Lao động Thương binh Xã hội để xây dựng những cái nghị định.
Trong đó quy định rất rõ những đối tượng nào, những điều kiện gì.
Và cái nhóm nào thì sẽ tham gia vào cái bảo hiểm xã hội bắt buộc ở Việt Nam.
Theo Tổng cục Thống kê, lượng lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam tính đến nay là gần 100.000 người.
Hầu hết là người lao động có trình độ, tay nghề cao, được cấp phép.
Trong xu thế hội nhập, lượng lao động này được dự báo sẽ còn tiếp tục tăng lên.
Vâng, thưa luật sư Nguyễn Thanh Hà, ông đánh giá như thế nào về tính cần thiết của việc xây dựng?
Nghị định về bảo hiểm xã hội bắt buộc đối với người lao động là công dân nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Trong bối cảnh Việt Nam đang hội nhập sâu rộng như thế này ạ?
Nghị định này ra đời là cần thiết bởi các lý do như sau.
Lý do thứ nhất là nó thể chế hóa cái quy định ở trong cái luật bảo hiểm xã hội.
Trong cái luật bảo hiểm xã hội có quy định là từ ngày 1 tháng 1 năm
Các cái lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam mà có giấy phép lao động.
Cái chứng chỉ hành nghề thì khi lao động ở Việt Nam phải đóng cái bảo hiểm xã hội.
Thứ hai, chúng ta biết là hiện nay thì cái số lượng cái người lao động của nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Sẽ tăng lên trong thời gian tới.
Và trong thời gian tới thì khi mà Việt Nam hội nhập sâu rộng vào cái kinh tế thế giới.
Thì cái nhu cầu tăng lên về cái số lượng lao động ở nước ngoài.
Cũng tăng lên và theo cái quy định của cái tổ chức lao động thế giới ILO.
Thì người ta cũng có quy định là các cái lao động thì phải được đối xử.
Một cách bình đẳng về quyền và lợi ích như là cái lao động trong nước.
Bên cạnh đó thì Việt Nam thì chúng ta ngoài cái việc là chúng ta.
Cho phép người lao động nước ngoài có trình độ chuyên môn vào Việt Nam làm việc.
Thì cái số lượng mà người lao động Việt Nam ra nước ngoài.
Làm việc là xuất khẩu lao động ấy thì cũng tăng lên đáng kể.
Thế vì vậy mà chúng ta đối xử với lại người lao động nước ngoài tốt.
Có cái chính sách an sinh xã hội, đặc biệt là chính sách bảo hiểm cho họ tốt.
Thì ngược lại thì các quốc gia kia họ cũng phải có cái biện pháp là có đi có lại.
Có nghĩa là cũng phải bảo vệ và cung cấp cái bảo hiểm xã hội cho cái người công dân.
Ở Việt Nam lao động ở trên cái quốc gia đó.
Cái lý do nêu trên thì tôi nghĩ là cái việc ban hành cái nghị định này là cần thiết.
Và nó đảm bảo không chỉ là lao động người nước ngoài.
Mà còn lao động của người Việt Nam khi mà ra nước ngoài làm việc.
Cần thiết. Tuy nhiên thì việc mà chúng ta xây dựng nghị định này.
Thì đang gặp phải những cái vướng mắc như là việc thống nhất mức đóng.
Mức hưởng chế độ bảo hiểm xã hội giữa các nước, quy định về thuế.
Ông chia sẻ như thế nào về những vấn đề này?
Trong cái dự thảo nghị định.
Mà tôi mới được tiếp cận trên các cái phương tiện.
Đặc biệt là cái dự thảo gần đây nhất của chính phủ đang chuẩn bị.
Thì tôi nghĩ là có một số các cái khó khăn như chị đã nêu ở trên.
Khó khăn thứ nhất đó là bây giờ chúng ta yêu cầu là người lao động nước ngoài.
Người ta đóng bảo hiểm mà trong dự thảo nghị định chỉ quy định đó là đã một tháng.
Làm việc ở Việt Nam thì đã phải đóng.
Cái bảo hiểm xã hội bắt buộc rồi thì tôi nghĩ là cái này là cái điều tương đối là khó khăn.
Cái điều thứ hai là trong cái dự thảo nghị định thì quy định cái mức đóng bảo hiểm xã hội.
Là người lao động là đóng 8% và người sử dụng lao động đóng 18%.
Thì cái mức này là tương đối cao và đôi khi là nó cũng giảm cái sự ưu thế về cạnh tranh.
Và có thể gây cái khó khăn cho cái người sử dụng lao động.
Cái thứ ba đó là bây giờ chúng ta tích hợp được cái hệ thống dữ liệu, không phải là hệ thống dữ liệu ở quốc gia.
Mà hệ thống dữ liệu liên quốc gia.
Ví dụ như là người lao động Nhật Bản vào Việt Nam làm việc thì chúng ta làm sao mà có cái dữ liệu là.
Ở Nhật Bản người đó đã đóng cái bảo hiểm xã hội hay chưa và vào Việt Nam thì có được miễn hay không.
Thứ tư nữa là triển khai.
Thực tế đối với việc là đóng và chi trả cái bảo hiểm xã hội cho người nước ngoài thì đòi hỏi là cái năng lực thực thi của cái bộ máy hành chính, đặc biệt là những cái cán bộ làm trong cái lĩnh vực bảo hiểm xã hội cũng phải nâng cao.
Ví dụ như là các cái form biểu bảng để xin bảo hiểm thì phải là bằng tiếng Anh. Thế và cái giao tiếp với lại những người nước ngoài chắc chắn phải bằng tiếng Anh hoặc là những cái tiếng phổ biến khác thì cũng gây những cái khó khăn.
Và bên cạnh đó thì cái lĩnh vực bảo hiểm xã hội này thì đối với người lao động nước ngoài thì thường là ngắn hạn. Thế khi mà họ về nước thì bây giờ làm sao mà đảm bảo cái việc chi trả cho họ nó phải nhanh chóng và kịp thời.
Tránh cái việc là họ phải đi ra vào Việt Nam nhiều lần.
Và bên cạnh nữa, một cái điều rất là quan trọng là Việt Nam hiện nay chưa ký các cái hiệp định về bảo hiểm xã hội với các cái quốc gia. Thế vì vậy mà cái việc tránh song trùng cái việc mà đóng bảo hiểm xã hội ấy là một cái vấn đề đặt ra tương đối là bức thiết.
Vậy thì làm như thế nào để chúng ta có thể tránh những cái trường hợp song trùng bảo hiểm như vậy?
Cái việc mà tránh được cái song trùng bảo hiểm là một cái vấn đề là tôi nghĩ là tương đối là khó khăn hiện nay.
Bởi vì thứ nhất là Việt Nam hiện nay.
Chưa đàm phán cũng như là ký kết bất kỳ một cái hiệp định song phương nào về cái việc là tránh song trùng bảo hiểm về lao động.
Ví dụ như là bây giờ Việt Nam mình cử lao động đi nước ngoài làm việc và ngược lại cũng nhận lao động từ nước ngoài vào.
Thì bây giờ phải có cái hiệp định như thế, thì ví dụ như là lao động Việt Nam mà đã đóng bảo hiểm ở Việt Nam rồi.
Thì khi mà sang nước ngoài thì chúng ta cũng không, người lao động Việt Nam cũng không phải đóng nữa.
Không có bảo hiểm Việt Nam mà muốn ra nước ngoài.
Thì đóng và họ sẽ được hưởng các cái chế độ khi mà ốm đau hoặc là khi mà tai nạn nghề nghiệp chẳng hạn thì sẽ rất tốt.
Ngược lại thì người lao động nước ngoài họ vào Việt Nam thì họ cũng.
Nếu mà họ chưa đóng bảo hiểm ở nước mẹ chẳng hạn thì họ sẽ có thể là đóng ở Việt Nam.
Còn trong trường hợp họ đóng rồi thì họ sẽ không phải đóng nữa.
Thì cái đấy có lợi cho họ và có lợi cho người sử dụng lao động hơn.
Thì hiện nay để tránh được cái song trùng về việc đóng bảo hiểm hai lần ấy.
Buộc là chúng ta phải có cái hiệp định với các cái quốc gia mà có nhiều người lao động vào Việt Nam làm việc.
Ví dụ như là Trung Quốc, ví dụ như Hàn Quốc, ví dụ như Nhật Bản.
Thì là những cái đối tác lớn đầu tư ở Việt Nam và có nhiều người lao động.
Thì chúng ta phải đàm phán dần dần, đàm phán ký kết các cái hiệp định với các cái quốc gia này.
Và đảm bảo là tránh cái việc song trùng.
Và bên cạnh đó thì khi mà triển khai các hiệp định đó thì chúng ta phải có cái hệ thống liên kết dữ liệu.
Với lại các cái quốc gia đó để tránh cái trường hợp gian lận và bảo hiểm và tránh song trùng.
Vậy thì theo ông, khi mà chúng ta xây dựng nghị định thì làm thế nào để có thể đảm bảo quyền lợi của người lao động nước ngoài?
Nhưng mà vẫn phù hợp với những thông lệ quốc tế ạ?
Theo quan điểm của tôi có mấy cái vấn đề mà chúng ta sẽ phải suy nghĩ.
Thứ nhất là bây giờ chúng ta sẽ xem xét là bây giờ cái bảo hiểm cho người nước ngoài làm việc tại Việt Nam là bảo hiểm xã hội bắt buộc hay bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo quan điểm của tôi, tại giai đoạn này thì chúng ta lên để là bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Có nghĩa là chúng ta sẽ cho người lao động nước ngoài tự nguyện đóng.
Thứ hai đó là chúng ta sẽ tiến hành đàm phán các cái hiệp định về lao động và tránh song trùng về bảo hiểm với một số quốc gia mà có cái lượng lao động ở nước ngoài lớn vào làm việc tại Việt Nam.
Thứ ba nữa là.
Chúng ta phải có cái lộ trình để cho các cái doanh nghiệp người ta có cái sự chuẩn bị.
Chứ nếu mà bây giờ để ngày 1 tháng 1 2018 mà sắp tới thì nghị định mới ban hành.
Thì cũng sẽ gây cái khó khăn cho các cái doanh nghiệp.
Đặc biệt là cái việc là chúng ta thu hút được cái đầu tư và nước ngoài vào Việt Nam.
Vì các doanh nghiệp nói là bây giờ nếu mà đóng một cái mức là 18% cho cái người lao động nước ngoài.
Thì cái số tiền cũng là tương đối là lớn và sẽ tạo ra cái việc là rất là khó để thu hút những người tài vào Việt Nam làm việc.
Bởi vì các cái doanh nghiệp đó sẽ thay vì là tìm những cái người nước ngoài thì có thể là đưa ra một cái giải pháp khác.
Thì đấy là những cái khó khăn mà tôi nghĩ là chúng ta cần phải vượt qua và trong thời gian tới.
Chúng ta phải tiếp tục nghiên cứu để đưa được hoàn thiện được cái dự thảo nghị định này.
Vâng, với kinh nghiệm đã tư vấn cho nhiều những doanh nghiệp có lao động là người nước ngoài.
Thì ông có thể nêu ra một vài những cái ví dụ về việc làm thế nào để doanh nghiệp có thể vừa thu hút các lao động nước ngoài.
Vừa đảm bảo được quyền lợi về bảo hiểm xã hội cho họ?
Thì khi mà tôi với kinh nghiệm là làm việc với lại nhiều các cái người lao động khi mà vào Việt Nam.
Thì họ thường quan tâm đến cái vấn đề là xin cái giấy phép lao động và xin được cái resident card, có nghĩa.
Là cái giấy tạm trú để họ ở Việt Nam yên tâm làm việc.
Thế còn lại thì những cái mà yêu cầu về bảo hiểm hiện nay ấy, thì thứ nhất là chúng ta hiện nay chưa bắt buộc.
Và thứ hai là cũng chưa có cái quy định hướng dẫn thì thành ra là người lao động cũng phần lớn là cũng không quan tâm nhiều đến cái lĩnh vực đó.
Tuy nhiên thì chúng tôi nghĩ là để người lao động quan tâm được lĩnh vực đó và đảm bảo thì phải.
Tôi nghĩ là phải có một cái thời gian để chúng ta chuẩn bị và tuyên truyền cho các cái người sử dụng lao động.
Để họ biết và nói chuyện với lại người lao động khi mà họ đến Việt Nam làm việc.
Bởi vì theo theo tôi được biết ấy, thì đôi khi là chúng ta là khi mà tuyển người lao động nước ngoài vào Việt Nam làm việc.
Thì phần lớn là những cái người lao động mà có trình độ cao, ví dụ như là phải có bằng đại học.
Chúng ta mới cho phép vào Việt Nam.
Có chuyên môn kỹ thuật hoặc là công nhân người lành nghề và có kinh nghiệm nhiều năm.
Thì đấy là những người mà có trình độ lao động cao và lương họ là tương đối cao.
Và đôi khi là ở nước gốc thì họ đã có cái bảo hiểm xã hội rồi.
Thế vì vậy mà đôi khi họ cũng không quan tâm nhiều đến cái bảo hiểm xã hội ở Việt Nam.
Đấy thì đấy là một cái mà chúng ta cần phải vượt qua ở trong cái giai đoạn này.
Để làm sao mà để người lao động hiểu được cái lĩnh vực đó, về kể cả người sử dụng lao động.
Hy vọng là trong thời gian tới thì những cái vướng mắc về việc xây dựng nghị định.
Về bảo hiểm xã hội này giữa các quốc gia sẽ được giải quyết.
Và để chúng ta có thể là nghị định ra đời sẽ góp phần là thúc đẩy cái việc là thu hút lao động.
Hai chiều giữa Việt Nam và các nước để thúc đẩy nền kinh tế.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.